Thực hiện chương trình công tác của Quốc hội, chiều nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi làm việc với Tổng cục Thuế.
6 tháng đầu năm 2019, kết quả thu nội địa do cơ quan thuế quản lý ước đạt trên 597.700 tỷ đồng, bằng 51,2% dự toán, tăng 12,5% so với cùng kỳ.
Đến hết tháng 5 năm 2019, toàn ngành thuế đã thực hiện trên 22.700 cuộc thanh tra kiểm tra, đạt trên 26% kế hoạch năm 2019.
Tăng thu qua thanh tra kiểm tra là hơn 4.045 tỷ đồng, giảm lỗ là trên 8.800 tỷ đồng, bằng 127,84% so với cùng kỳ năm 2018.
Số tiền thuế nộp vào ngân sách hơn 2.100 tỷ đồng.
Để hoàn thành mục tiêu thu ngân sách theo dự toán được Quốc hội giao trước những khó khăn thách thức mới.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị ngành thuế cần nỗ lực phấn đấu, đề xuất các giải pháp cụ thể, tích cực trong công tác thu thuế và quản lý thuế.
Đặc biệt phải có giải pháp tháo gỡ khó khăn, tạo điều kiện cho người nộp thuế để nuôi dưỡng được nguồn thu.
Tạo điều kiện cho doanh nghiệp, người dân phát triển kinh doanh.
Về nghị quyết về xóa nợ thuế, Chủ tịch Quốc hội cơ bản nhất trí với sự cần thiết về việc xóa nợ thuế.
Và nhất trí với việc đưa vào chương trình kỳ họp thứ 8 tháng 10 năm 2019.
Đề nghị các bộ tài chính nghiên cứu một cách thận trọng, bảo đảm minh bạch công khai.
Và đặc biệt là tính công bằng giữa người nộp thuế chấp hành tốt và người nộp thuế cố tình chây ý lách luật để trốn thuế.